Hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Hà Việt Hùng và Võ Duy Phong đã thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra, xác minh nguồn gốc của 3 thửa đất trên địa bàn xã Cửa Cạn.
Dẫn đến xác nhận sai thực tế nguồn gốc đất, thời điểm sử dụng đất kê khai trong hồ sơ đăng ký cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Từ đó cung cấp thông tin không đúng sự thật, làm giả mạo sai lệch hồ sơ, dẫn đến việc Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc.
Nay là thành phố Phú Quốc, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất sai đối tượng, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 31 tỷ đồng.
Trốn thuế trên 9 tỷ đồng, Nguyễn Văn Hải, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Bảo Trang Cà Mau.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau bắt tạm giam, đồng thời khám xét nơi ở, nơi làm việc để thu thập tài liệu chứng cứ có liên quan.
Theo hồ sơ vụ án, Hải đã mua cát san lấp của các xà lan bán trôi nổi trên thị trường, không có hóa đơn.
Sau đó mua hóa đơn của công ty do Nguyễn Vũ Hoàng thành lập để hợp thức hóa hàng hóa đầu vào.
Kê khai báo cáo thuế gây thất thoát ngân sách nhà nước số tiền hơn 9,1 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cũng đã thực hiện lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Vũ Hoàng về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự Trần Ngọc Bắc và Danh Dinh cùng chú tại thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bắc và Dinh bị bắt quả tang khi đang tàng trữ trái phép chất ma túy ở khu vực phường Tam Phước.
Với tăng vật là 20 gói tinh thể màu trắng.
Qua đấu tranh, Bắc và Dinh khai nhận bản thân nghiện ma túy nên mua về để sử dụng thì bị bắt.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng vừa ngăn chặn kịp thời một nhóm thanh niên từ 15 đến 20 tuổi.
Tham gia gây dối trật tự công cộng bằng nhiều hung khí nóng.
Do xích mích với một người có tên là Lê Toàn trên mạng xã hội Facebook.
Ngô An Tuấn Vũ, chú tỉnh Lâm Đồng đã hẹn gặp người này để giải quyết mâu thuẫn.
Đêm 6 tháng 1, Vũ lôi kéo thêm một nhóm gồm 15 thanh niên mang theo nhiều hung khí đến điểm hẹn.
Khi bắt gặp một số người chạy hướng ngược lại, nghĩ đây là nhóm của Lê Toàn.
Nhóm Vũ đã đuổi theo và ném hung khí vào những người này.
Đến nay, Công an thành phố Đà Lạt đã xác định được toàn bộ số đối tượng tham gia.
Và thu giữ được nhiều loại hung khí mà các đối tượng này sử dụng.
Đối tượng Lê Văn Đức, trú tại huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa bị bắt quả tang.
Đang tàng trữ pháo hoa nổ trái phép.
Tại chỗ lực lượng công an đã thu giữ 5 hộp pháo hoa nổ các loại với tổng trọng lượng hơn 8,2 kg.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lê Văn Đức, công an huyện Yên Định đã phát hiện.
Và thu giữ thêm một hộp pháo hoa nổ có trọng lượng gần 2 kg. Bản tin nhanh sáng nay đến.